hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Đối tượng này đã yêu cầu chủ tiệm vàng đưa ra hai sợi dây chuyền để lựa chọn.
Lợi dụng sơ hở, đối tượng này đã nhanh chóng cầm vàng tẩu thoát.
Ngay trong chiều tối cùng ngày, bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Đội cảnh sát hình sự công an huyện Hóc Môn đã nhanh chóng khoanh vùng.
Xác định được nơi lẩn trốn của đối tượng ở xã Bình Mỹ, huyện Củ Chi.
Nên đã ập vào khống chế bắt giữ cùng với tăng vật có liên quan.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng khai nhận trước đó đã thực hiện một vụ cướp giật tương tự.
Ở chợ Đức Hòa, tỉnh Long An, lấy hai nhẫn vàng rồi đem đi bán được hơn 44 triệu đồng.
Cũng tại thành phố Hồ Chí Minh, Công an huyện Hóc Môn đang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Của công an tp Hcm lấy lời khai Quách Hào Quang, 40 tuổi.
Để điều tra về vụ án mạng khiến hai người tử vong.
Trước đó vào lúc 20 h 25 phút ngày 9 tháng 10, Quang đến căn nhà ở xã Xuân Thới Đông.
Huyện Hóc Môn, tp Hcm, rồi xảy ra mâu thuẫn xô xát.
Với đôi vợ chồng đang ở bên trong nhà.
Người đàn ông trong nhà dùng sức đẩy Quang ra ngoài nhưng không được.
Trong lúc ẩu đả, Quang đã dùng hung khí tấn công khiến hai vợ chồng trọng thương tử vong sau đó.
Lúc này nhiều người dân xung quanh nghe tiếng động đã chạy đến tìm cách khống chế.
Nhốt Quang bên trong nhà và báo cho công an.
Nhận được tin báo, công an xã Xuân Thới Đông đã có mặt.
Khống chế hung thủ đưa về trụ sở làm việc.
Đã tiến hành kiểm tra và phát hiện Khánh cùng với Hoàng Lê Hiếu và Hồ Hồng Sơn đang sử dụng ma túy.
Kiểm tra nơi ở của Khánh, lực lượng công an phát hiện nhiều dụng cụ để sử dụng ma túy đá.
Và phát hiện trên giường ngủ của Khánh có ba túi ni lông, bên trong có chứa tinh thể màu trắng nghi là ma túy đá.
Khai thác nhanh, Khánh khai nhận đó là ma túy đá Khánh mua về sử dụng và bán lại cho các đối tượng nghiện.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bạc Liêu phối hợp với công an.
Huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu đã bắt quả tang 17 đối tượng đang tổ chức đá gà ăn tiền.
Tại bãi đất trống trên địa bàn xã Minh Diệu, huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ 9 con gà đá, 13 điện thoại di động, 6 xe máy.
Số tiền gần 55 triệu đồng và một số tăng vật khác có liên quan.
Đây là điểm đá gà ăn tiền quy mô lớn, thủ đoạn tinh vi.
Các đối tượng tham gia bố trí địa điểm sát phạt tại khu vực đồng ruộng với nhiều cây cối.
Và địa hình đi lại khó khăn, cách xa đường lộ giới nên rất khó phát hiện.
Tiếp theo là thông tin về cơn bão số 8 có tên là Kompasu.
Vào hồi 13 giờ, vị trí tâm bão vào khoảng 17,5 độ Vĩ Bắc, 128,1 độ Kinh Đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, tức là từ 75 đến 90 km một giờ, giật cấp 11.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được 20 25 km và mạnh thêm.
Đến 13 h ngày 11 tháng 10, vị trí tâm bão vào khoảng 19,1 độ Vĩ Bắc.
Độ Kinh Đông, cách đảo Luzon, Philippines khoảng 160 km về phía đông bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, cấp 10, tức là từ 75 đến 100 km một giờ, giật cấp 12.
Do ảnh hưởng của bão, từ đêm nay ở vùng phía đông khu vực Bắc Biển Đông.
Có gió mạnh dần lên cấp 8, cấp 9, sau tăng lên cấp 10, cấp 11, giật cấp.

4 đến 6 mét, biển động rất mạnh.
Cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai trên vùng biển phía đông khu vực Bắc Biển Đông cấp 3.
Thông tin này cũng đã khép lại bản tin nhanh của chúng tôi.
Cảm ơn quý vị và các đồng chí đã dành thời gian quan tâm theo dõi.